Tp hcm xây dựng phương án hoạt động sau ngày 30 tháng 9, trong đó vận tải hàng hóa thiết yếu sẽ được ưu tiên.
Nguyên tắc chung là người ngồi trên xe phải đảm bảo các điều kiện được phép lưu thông của ngành y tế, tuân thủ đúng quy định 5K.
Với số lượng doanh nghiệp nhiều, thành phố dự thảo kế hoạch đón công nhân, lao động trở lại làm việc với mục tiêu là tạo điều kiện cho lao động nhưng phải đảm bảo phòng chống dịch.
Công tác xét nghiệm toàn thành phố trong 6 đợt có kết quả như sau.
Đối với vùng cam và đỏ, thực hiện lấy mẫu bằng xét nghiệm kháng nguyên nhanh với tỷ lệ dương tính giảm từ 3,7% trong đợt 1 xuống còn 1,1% trong đợt 6.
Đối với vùng xanh, cận xanh và vàng, thực hiện lấy mẫu xét nghiệm RT-PCR gộp theo đại diện hộ gia đình.
Tỷ lệ dương tính vùng xanh, cận xanh và vùng vàng lần lượt giảm từ 0,9% và 1,8% trong đợt 1 xuống còn 0,7% và 0,9%.
Thực tế, sau 10 ngày mở cửa, quận 7, huyện Củ Chi.
Và Cần Giờ vẫn kiểm soát được dịch và dự kiến nới lỏng thêm một số hoạt động sản xuất, kinh doanh.
Trong đợt xét nghiệm diện rộng từ ngày 22 đến ngày 25 tháng 9, tỷ lệ dương tính chung các vùng nguy cơ toàn thành phố Hồ Chí Minh.
Giảm từ 0,4% xuống 0,2% trên tổng số mẫu được lấy.
Ông Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc phụ trách Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm HCDC cho biết.
Tại buổi họp báo cung cấp thông tin về công tác phòng chống COVID-19 chiều 26 tháng 9.